Ngày 11 tháng 12, trong phần đối đáp tại phiên tòa xét xử sơ thẩm cựu Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung và hai đồng phạm.
Sau khi nghe các luận điểm, luận cứ gỡ tội của các bị cáo và luật sư bào chữa.
Ghi nhận tình tiết mới phát sinh khi gia đình bị cáo Nguyễn Đức Trung tự nguyện nộp 10 tỷ đồng để bảo lãnh nghĩa vụ thi hành án.
Đại diện Viện Kiểm sát đã quyết định điều chỉnh mức án đề nghị đối với bị cáo Nguyễn Đức Trung từ 10 đến 12 năm tù xuống còn mức là từ 8 đến 10 năm tù.
Mức án đề nghị đối với hai bị cáo còn lại được đại diện Viện Kiểm sát giữ nguyên là từ 6 đến 7 năm tù.
Đại diện Viện Kiểm sát phân tích về vai trò chủ mưu đứng đầu của bị cáo Nguyễn Đức Trung.
Ngoài chức trách là Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, quản lý công ty thoát nước Hà Nội.
Bị cáo Trung còn là trưởng ban ban chỉ đạo công tác xử lý nước, giữ vai trò cao nhất.
Viện kiểm sát xác định công ty Aptic thực chất là công ty của bị cáo Trung và gia đình.
Đại diện Viện Kiểm sát còn khẳng định đã có sự giả tạo khi cho rằng.
Redoxi 3C là chế phẩm độc quyền.
Cụ thể, bao bì ghi là Redoxi 3C, một sản phẩm độc quyền của Hà Nội.
Sản phẩm tốn nhiều tiền ngân sách nhà nước.
Nhưng cuối cùng lại phải mua qua một công ty gia đình làm trung gian.
Viện Kiểm sát cũng cho rằng việc kết luận thiệt hại 36 tỷ đồng trong vụ án là phù hợp.
Chiều ngày 13 tháng 12, hội đồng xét xử sẽ tuyên án.